Vâng, sau thời gian dài tạm dừng thì các chuyến phà lại tiếp tục được chạy đã tạo điều kiện thuận lợi cho người dân các tỉnh thành qua lại trên dòng sông Hậu.
Bến phà Cô Bắc, phường Bùi Hữu Nghĩa, quận Bình Thủy nối với Vĩnh Long, phục vụ chủ yếu cho công nhân, người làm việc ở khu chế xuất và cơ quan nhà nước.
Tại bến phà vào sáng ngày 27 tháng 10, nhiều hành khách được di chuyển bằng phà tỏ ra rất vui mừng và phấn khởi. Với họ, được đi phà trở lại vừa nhanh và tiện hơn đi đường vòng.
Quãng đường đi thì khó khăn rồi phương tiện xe cộ rồi mình đi qua nhiều khi qua các trạm các chốt nó cũng hơi.
Khó khăn bất tiện. Còn bây giờ mình có đò mình thẳng chuyến mình đi qua bên địa phận mà nó gần hơn.
Đi đường phà thì nó sẽ tiện hơn đi đường cầu. Dạ, đường cầu đường thì nó hơi xấu về nó lại xa, phà thì hai bên nó đẹp gần, qua cái là tới.
Theo đánh giá của đại diện bến phà, lượng hành khách lưu thông qua phà ngày đầu phà hoạt động trở lại ít hơn so với trước đây.
Tuy nhiên, được hoạt động trở lại, các chủ bến khách ngang sông, thuyền viên, người phục vụ trên phương tiện và hành khách phải tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn tạm thời của Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ và quy định phòng chống dịch của các tỉnh có bến đối lưu. Anh em lao động rất là mừng, mà cả luôn người mà sử dụng lao động thì cũng là trong cái mừng thì cũng còn cái lo rất là lớn. Trong lao.
Được biết, hiện Cần Thơ, Đồng Tháp, Vĩnh Long được công bố dịch ở cấp độ 1 hoặc cấp độ 2.
Các bến khách được hoạt động trở lại với tỉnh Đối Lưu, Vĩnh Long và Đồng Tháp.
Trừ bến khách ngang sông Cồn Khương Bình Tân tiếp tục dừng hoạt động cho đến khi có quyết định của cơ quan có thẩm quyền.
Do bến khách này đã hết thời gian đấu thầu khai thác bến.